Các tuyến đường bị ngập sâu và chia cắt. Thưa quý vị, trên đường đi thể dục thì Thiếu tá Lò Văn Cường, Phó đội trưởng đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La.
Đã kịp thời cứu được ba học sinh bị mắc kẹt giữa lòng suối.
Câu chuyện quên mình vì tính mạng của người khác của thiếu tá Lò Văn Cường tiếp tục lan tỏa.
Để nhiều người có thêm niềm tin vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Cũng như tô thắm hình ảnh đẹp về những người chiến sĩ công an hết lòng vì sự bình yên của nhân dân.
Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 9, sau khi phát hiện ba học sinh lớp 3A4 trường tiểu học thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu.
Đang bị mắc kẹt chơi với giữa lòng suối, không ngần ngại, thiếu tá Lò Văn Cường đã nhanh chóng bơi ra giữa dòng suối.
Cứu được các cháu lên bờ và liên hệ đưa các cháu về nhà an toàn.
Ba cháu nhỏ may mắn được Thiếu tá Lò Văn Cường cứu giúp là Nguyễn Huy Long, Mè Hoàng Bảo Ngọc, Nguyễn Thanh Trúc cùng sinh năm 2015.
Theo đó, sau khi tan học, các em học sinh đã rủ.
Nhau ra bãi bồi thuộc khu suối Mường Vạt để chơi.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, không may nước lên, các cháu bị mắc kẹt.
Ngay sau khi biết con em mình được Thiếu tá Cường cứu sống, các gia đình đã viết thư cảm ơn.
Bày tỏ sự xúc động trước tinh thần quả cảm, không sợ nguy hiểm đối với bản thân của Thiếu tá Lò Văn Cường.
Câu chuyện cứu người của Thiếu tá Lò Văn Cường tiếp tục nhân lên những tấm gương dũng cảm cứu người.
Để mỗi ngày sẽ có thêm nhiều hành động đẹp, việc làm thiết thực, góp phần xây dựng cuộc sống bình.